Chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã cho phép tập đoàn Chevron, công ty dầu mỏ lớn thứ hai của Mỹ, tiếp tục sản xuất và nhập khẩu dầu thô của Venezuela vào Mỹ.
Quyết định trên cho phép hồi sinh các dự án dầu mỏ hiện có ở Venezuela và mang lại nguồn cung cấp dầu mới cho các nhà máy lọc dầu ở Mỹ.
Tập đoàn Chevron cho biết công ty này đã nhận được giấy phép từ Văn phòng Kiểm soát Tài sản nước ngoài OFAC cho phép sản xuất và vận chuyển dầu mỏ hoặc các sản phẩm dầu mỏ.
Do liên doanh Chevron sản xuất và tiến hành bảo dưỡng, sửa chữa cơ sở của các công ty liên doanh của Chevron.
Giấy phép trên có hiệu lực trong 6 tháng và có thể bị thu hồi sớm bất cứ lúc nào.
Được OFAC thông qua trong bối cảnh chính phủ Venezuela và phe đối lập ở quốc gia Nam Mỹ này đã nối lại các cuộc đàm phán tại Mexico.
Cũng theo giấy phép này, tập đoàn dầu khí nhà nước Venezuela sẽ không nhận được lợi nhuận và số tiền này sẽ được dùng để trả nợ cho Chevron.
Mặc dù Bộ Tài chính Mỹ nhấn mạnh.
Lý do nhân đạo cho quyết định này, nhưng theo nhiều chuyên gia suy đoán rằng.
Chính phủ Mỹ đang xem xét nới lỏng các lệnh trừng phạt Venezuela để tăng nguồn cung dầu mỏ.
Trong bối cảnh tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC không muốn tăng sản lượng.